Dự lễ khởi công dự án đầu tư xây dựng tuyến đường bộ ven biển, công bố quy hoạch triển khai thực hiện dự án khu công nghiệp chuyên phục vụ nông nghiệp Đồng bằng Bắc Bộ, tỉnh Thái Bình vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh phát triển nông nghiệp thông minh có thể trở thành đòn bẩy chiến lược để đưa Thái Bình phát triển mạnh vào xu hướng của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Cùng dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, địa phương.
Thái Bình nằm trong tuyến hành lang kinh tế ven biển nối các khu vực kinh tế của đồng bằng Bắc Bộ.
Do vậy, việc kết nối giao thông của tỉnh Thái Bình với các khu kinh tế Hải Phòng, Quảng Ninh, Hà Nội, Thanh Hóa, Nghệ An và nhiều tuyến đường khác là rất quan trọng.
Nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nêu rõ, dự án này không chỉ có ý nghĩa quan trọng đối với Thái Bình mà còn quan trọng cho cả vùng đồng bằng ven biển Bắc Bộ.
Và là sự triển khai cụ thể Nghị quyết 36, Nghị quyết Trung ương khóa 12 về chiến lược phát triển đất nước bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Thủ tướng đánh giá cao các hộ dân đã bàn giao mặt bằng cho dự án với tinh thần vì lợi ích chung của tỉnh.
Cho rằng đây chính là thành công của dự án.
Thủ tướng lưu ý tỉnh Thái Bình cần quan tâm đến điều kiện sinh sống và tạo việc làm cho người dân đã bàn giao đất cho dự án và phải được hưởng lợi từ dự án.
Về nông nghiệp, Thủ tướng đánh giá cao nền nông nghiệp của Thái Bình trong thời gian qua đã đạt chất lượng cao.
Áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất chế biến, đặc biệt là đưa công nghiệp vào chế tạo nông nghiệp, tạo ra chỗ đứng vững chắc cho ngành nông nghiệp.
Thủ tướng nhấn mạnh nông nghiệp Việt Nam muốn thành công phải nâng cấp nền tảng của mình về sản xuất, thị trường và công nghiệp hóa nông nghiệp.
Trước hết là áp dụng công nghiệp vào sản xuất nông nghiệp.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã cùng các đồng chí lãnh đạo trung ương và địa phương phát động khởi công dự án đầu tư xây dựng tuyến đường bộ ven biển.
Công bố quy hoạch triển khai thực hiện dự án khu công nghiệp chuyên phục vụ nông nghiệp đồng bằng Bắc Bộ, tỉnh Thái Bình.